Chuyển sang phần tin quốc tế, ngày hôm nay tại thị trấn Labuan Bajo của Indonesia.
Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam đã tham dự các hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN.
Hội đồng Cộng đồng Chính trị An ninh ASEAN lần thứ 26 và Hội đồng Điều phối ASEAN 33.
Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi chủ trì các hội nghị này.
Các bộ trưởng ngoại giao rà soát mọi mặt công tác chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42.
Trong đó thống nhất chương trình hoạt động, nghị sự và các văn kiện sẽ chỉnh lên các lãnh đạo cấp cao.
Các bộ trưởng cũng đã xem xét nhiều văn kiện quan trọng, trong đó có những văn kiện có ý nghĩa định hướng lâu dài.
Như tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau năm 2025, nâng cao hiệu quả hoạt động của ASEAN.
Cũng như những lĩnh vực hợp tác cụ thể, thiết thực như phát triển hệ sinh thái xe điện, kết nối thanh toán khu vực, mạng lưới làng xã.
Các bộ trưởng cũng dành nhiều thời gian thảo luận các trọng tâm, ưu tiên và các vấn đề thuộc quan tâm chung của ASEAN.
Tại Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN, nhận định tình hình quốc tế khu vực diễn biến phức tạp, khó lường.
Các nước nhất trí sẽ tăng cường các giá trị, nguyên tắc và chuẩn mực ứng xử của ASEAN.
Từ đó đảm bảo độc lập và tự chủ, chủ động và linh hoạt thích ứng trước biến động, thực sự là trung tâm trong cấu trúc khu vực.
Các nước đã xem xét nhiều đề xuất của các đối tác xin gia nhập Hiệp ước Thân thiện và Hợp tác ở Đông Nam Á.
Thiết lập và nâng cấp quan hệ với ASEAN.
Các bộ trưởng cũng khẳng định lại tinh thần xây dựng, hợp tác, đoàn kết, tương trợ và phát huy vai trò của ASEAN.
Trong hỗ trợ Myanmar vượt qua giai đoạn khó khăn hiện nay.